Hàng năm tai nạn giao thông làm mất từ 2,2 đến 2,9% GDP của Việt Nam, ước tính là 250 đến 300 tỷ đồng mỗi ngày.
Đây là con số mà Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa cho biết.
Theo thống kê, trong 2 tháng đầu năm 2016, cả nước xảy ra 3.618 vụ tai nạn giao thông, làm 1.590 người chết và 3.367 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2015, tai nạn giao thông giảm 489 vụ, giảm 398 người bị thương, nhưng số người chết lại tăng 23 người.
Tai nạn giao thông là vấn đề mang tính toàn cầu, là thách thức lớn đối với toàn thế giới.
Do vậy, bên cạnh việc đầu tư đẩy mạnh xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, cần nhấn mạnh vai trò đặc biệt của công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Đồng thời kêu gọi người dân cần thực hiện pháp luật an toàn giao thông, chung tay xây dựng văn hóa giao thông bằng những việc làm cụ thể như đã uống rượu bia không lái xe.
Đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô xe máy, không phóng nhanh vượt ẩu, không lạng lách đánh võng.